Những ngày qua, nhiều hãng báo chí nước ngoài đã đưa tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Qua đó, truyền thông quốc tế bày tỏ sự tôn kính với những đóng góp của Chủ tịch nước trong hơn 2 năm tại nhiệm.
Các hãng báo chí nước ngoài đặc biệt nhấn mạnh vai trò của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong lĩnh vực đối ngoại.
Giúp nâng cao vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Báo Granma của Cuba cho rằng Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần là một mất mát to lớn.
Đối với chính phủ và nhân dân Cuba trên nền tảng mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai quốc gia.
Tờ báo đăng tải bức ảnh Chủ tịch nước Trần Đại Quang gặp gỡ lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Cho biết Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ niềm vinh dự khi được là nguyên thủ quốc gia cuối cùng gặp lãnh tụ Fidel.
Tờ China Daily của Trung Quốc đã viết về những ngày làm việc tâm huyết cuối cùng của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
2 ngày trước khi từ trần, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vẫn còn chủ trì buổi tiếp các trưởng đoàn.
Dự đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI lần thứ 14 tại Hà Nội.
Nhật báo Gazeta của Nga nhắc lại những đóng góp quan trọng của Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho quan hệ Việt Nam Nga.
Tờ này đăng tải một đoạn phỏng vấn do hãng thông tấn TASS thực hiện với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trước chuyến thăm Nga vào năm 2017, theo đó khẳng định Nga và Việt Nam luôn có một tình bạn chân thành.
Được kiểm chứng qua thời gian.
Hãng tin Kyodo của Nhật Bản đánh giá Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có nhiều đóng góp.
Vào việc thúc đẩy quan hệ Việt Nam và Mỹ, nhắc lại sự kiện Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Có cuộc hội đàm với Tổng thống Mỹ khi đó là ông Barack Obama vào tháng 5 năm 2016 tại Hà Nội.
Trong khi đó, qua Twitter cá nhân, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đăng ảnh ông gặp Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Với dòng tweet.
Chúng tôi đã có những kỷ niệm tuyệt vời về tình cảm hữu nghị tốt đẹp của ngài dành cho Ấn Độ.
Và chuyến thăm cấp nhà nước thành công của ngài đến Ấn Độ vào tháng 3 năm nay.
Hãng tin Bloomberg khẳng định Chủ tịch nước Trần Đại Quang là người ủng hộ phát triển khu vực kinh tế tư nhân của Việt Nam.
Và phát triển mối quan hệ với Mỹ.
Cũng trong thời gian này, hàng loạt các hãng truyền thông, các báo lớn như CNN, BBC, Thời báo New York, DW, Channel News Asia.
Tân Hoa Xã đã đưa tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Các báo điểm lại quá trình công tác của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đề cập đến thông tin Chủ tịch nước qua đời vì bệnh nặng dù đã được Đảng.